Thủ tướng Chính phủ vừa chỉ đạo Bộ Tài chính xuất cấp không thu tiền gần 4.900 tấn gạo từ nguồn dự trữ quốc gia hỗ trợ cho 6 tỉnh.
Gia Lai, Đắk Lắk, Bình Định, Quảng Bình, Bình Phước, Lạng Sơn để hỗ trợ cho nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Cụ thể, hỗ trợ tỉnh Gia Lai gần 1.100 tấn gạo, tỉnh Đắk Lắk 834 tấn gạo, tỉnh Bình Định 1.500 tấn gạo, tỉnh Quảng Bình 802 tấn gạo.
Tỉnh Bình Phước 408 tấn gạo, tỉnh Lạng Sơn 244 tấn gạo.
Ủy ban nhân dân 6 tỉnh trên tiếp nhận và sử dụng số gạo được cấp đảm bảo hỗ trợ kịp thời, đúng đối tượng theo quy định.
Trước đó, Thủ tướng Chính phủ cũng đã chỉ đạo Bộ Tài chính xuất cấp gạo từ nguồn dự trữ quốc gia cho các tỉnh Hà Giang, Nghệ An, Ninh Thuận, Cao Bằng.
Để hỗ trợ cho người dân trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.